Ngày 17 tháng 12, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã tổ chức lễ đón tiêu hàng thứ 5 triệu thông qua cảng Cát Lái.
TEU thứ 5 triệu thông qua cảng Cát Lái do tàu Mergit chở 1.329 container, tương đương 2.400 TEU, có hải trình Thành phố Hồ Chí Minh đi Penang.
Sự kiện đánh dấu bước phát triển nhanh của ngành khai thác cảng biển và dịch vụ logistics Việt Nam.
Cảng Cát Lái có tổng diện tích 160 hectare, chiều dài cầu tàu hơn 2 km, đón được tàu có tải trọng 45.000 twt.
Cảng giữ trên 93% thị phần hàng hóa xuất nhập khẩu khu vực tp hcm, gần 50% của cả nước.
Hiện xếp hạng 30 cảng container có sản lượng lớn nhất thế giới.
Cảng Cát Lái là cảng biển phát triển năng động nhất khu vực phía Nam.
Thu thuế xuất nhập khẩu qua cảng trong năm 2019 đạt trên 70 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 18% nguồn thuế thu ngân sách của tp hcm.